Nhằm bảo vệ môi trường xanh sạch trên các cánh đồng, mới đây huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng đã thực hiện mô hình 30 trên các cánh đồng, đó là không cắm bao ni lông đuổi chuột.
Trên đồng ruộng, không đốt rơm rạ và không bỏ bao bì, chai lọ thuốc bảo vệ thực vật trên cánh đồng.
Để bảo vệ môi trường xanh sạch, Hội Nông dân huyện Hòa Vang đã phát động nhiều phong trào.
Nhằm nâng cao nhận thức, ý thức và trách nhiệm của nông dân về công tác bảo vệ môi trường trên.
Đồng ruộng như giải pháp lắp đặt 470 bi giếng làm nơi chứa vỏ chai lọ của thuốc bảo vệ thực vật.
Không bỏ bao bì, vỏ chai, lọ thuốc bảo vệ thực vật trên cánh đồng. Tuyên truyền vận động người dân.
Bỏ thói quen sử dụng bao ni lông, hạn chế tình trạng ứ đọng rác thải khó phân hủy, gây ảnh hưởng môi trường đồng ruộng.
Hoạt động này cũng đã được Hội Nông dân thành phố Đà Nẵng lồng ghép vào công tác bảo vệ môi trường.
Trong chương trình xây dựng nông thôn mới trong năm qua.